Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào sáng nay, ngày 23 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 5 thuộc địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra và khắc phục hậu quả.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh Hải Dương khẩn trương điều tra xác định nguyên nhân của các vụ tai nạn giao thông, kiểm tra tình trạng sức khỏe các lái xe khi gây tai nạn như nồng độ cồn, sử dụng ma túy và các chất kích thích.
Cục Đăng kiểm Việt Nam phối hợp với các trung tâm đăng kiểm tiến hành kiểm tra tình trạng đảm bảo an toàn của các phương tiện, giấy đăng kiểm, tình trạng phương tiện khi xảy ra tai nạn.
Bộ trưởng giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổ chức khảo sát tình trạng mặt đường, các ngã giao liên quan đến quốc lộ 5 trên địa bàn huyện Kim Thành, khắc phục ngay tình trạng mặt đường lồi lõm, trang bị thêm các thiết bị phản quang, phân làn cho xe máy và xe cơ giới, xây thêm gờ giảm tốc để tăng năng lực an toàn giao thông trên tuyến.

Ba vụ tai nạn giao thông nêu trên đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.